Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa công bố báo cáo kết quả giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri.
Trong đó có vấn đề về xử lý cán bộ và những người có liên quan trong việc quản lý đất đai tại huyện Sóc Sơn những năm gần đây.
Theo đó, trước kiến nghị của cử tri xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, tháng 6 năm 2018.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Kiểm điểm trách nhiệm đối với tập thể, cá nhân xã Minh Phú có liên quan đến việc ký hợp đồng thuê đất công ích không đúng quy định.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, Ủy ban nhân dân xã Minh Phú đã tổ chức kiểm điểm tập thể xã và cá nhân.
Ông Nguyễn Văn Thành, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã cùng cán bộ địa chính.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn còn chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Minh Phú xử lý dứt điểm vi phạm trật tự xây dựng.
Tại khu đất Đồng Quốc thuộc thôn Đoài.
Qua, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cũng đã kiểm điểm nhiều tập thể cá nhân vi phạm trong công tác dồn điền đổi thửa tại xã Minh Chí và xã Bắc Sơn.